Lực lượng chức năng tại tp hcm đang tiếp tục làm rõ vụ việc một cơ sở đang sản xuất hàng chục nghìn khẩu trang giả.
Có dấu hiệu vi phạm quy định được phát hiện tại quận 9 vào chiều nay mười tháng 4.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện nhiều công nhân đang tiến hành sản xuất khẩu trang.
Tại địa chỉ 254/17K, đường Dương Đình Hội, quận 9, tp hcm.
Qua thống kê ban đầu, cơ quan chức năng phát hiện tổng cộng hơn 23.000 cái khẩu trang thành phẩm.
Và bán thành phẩm đang đóng trong các hộp để chuẩn bị tung ra thị trường.
Theo cơ quan chức năng, toàn bộ số hàng hóa trên có dấu hiệu vi phạm bao bì, nhãn mát.
Không đúng thương nhân và địa chỉ, đồng thời khẩu trang không có lớp vải kháng khuẩn như đăng ký.
Theo chủ cơ sở, nơi này chỉ mới sản xuất khẩu trang trong khoảng một tuần nay.
Toàn bộ số hàng đã được niêm phong để tiếp tục xử lý theo quy định.